các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chứa virus trong đường ruột của trẻ. Sau khi trẻ mắc COVID-19, nCoV có thể di chuyển tới đường ruột, hình thành ổ chứa virus.
Khi adeno xâm nhập, chúng cộng hưởng và kích hoạt tế bào miễn dịch lặp đi lặp lại.
Nói cách khác, ổ chứa virus sẽ làm nhiễu tín hiệu phản ứng của hệ miễn dịch.
Tạo thành các siêu kháng nguyên lặp lại và gây ra tình trạng phản ứng quá mức trong cơ thể.
Đây cũng là cơ chế khiến nhiều trẻ mắc hội chứng viêm đa hệ MIS-C trong và sau covid.
mười chín.
Sự xuất hiện của adeno trong ổ chứa virus khiến tác động thêm nặng hơn.
Và dẫn đến các bất thường miễn dịch như viêm gan cấp tính được báo cáo gần đây.
Bà Isabella Ekley, đồng giám đốc Trung tâm các bệnh do virus mới nổi.
tại Bệnh viện Đại học Geneva, Thụy Sĩ, nhận định.
Không thể loại trừ khả năng trẻ mắc viêm gan cấp tính hậu COVID-19.
Bên cạnh giả thuyết do adeno như cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh đưa ra trước đó.
Bởi các chuyên gia không phát hiện được virus adeno trong sinh thiết gan.
Ở trẻ em mắc bệnh vào thời điểm hiện tại.
Các nhà nghiên cứu tại Anh lưu ý, việc theo dõi phân của trẻ bị viêm gan.
Là rất cần thiết trong tình hình hiện tại.
Nếu tìm thấy bằng chứng về tình trạng kích hoạt miễn dịch qua trung gian.
Là siêu kháng nguyên của nCoV, họ có thể xem xét liệu pháp điều hòa miễn dịch.
Ở trẻ em bị viêm gan cấp tính nặng.
Nhóm tác giả cũng nhấn mạnh, nhiễm nCoV nghiêm trọng sẽ gây tổn thương gan.
Đồng nghĩa là bệnh viêm gan bí ẩn mà chúng ta đang chứng kiến.
Có thể là một trong những triệu chứng của COVID-19 kéo dài ở trẻ em.
Các chuyên gia y tế bày tỏ lo ngại về việc cho phép một loại virus mới lây lan.
Không kiểm soát được ở những trẻ em phần lớn chưa được tiêm chủng.
Mà không biết những tác động lâu dài của coronavirus.